Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ phổ biến là không mưa.
Ban đêm tiết trời se lạnh đến rét nhẹ, ban ngày trời có nắng với cảm giác khô hanh.
Và nhiệt độ nhanh chóng tăng lên mức 27 ba mươi độ, có nơi trên 30 độ.
Các tỉnh Trung Bộ vẫn duy trì trạng thái ít mưa, có chăng.
Cũng chỉ là những cơn mưa rào thoáng qua ở một vài nơi với lượng mưa không nhiều.
Ban ngày trời đều có nắng, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều.
Giao động từ 28 đến 31 độ ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế và 29 đến 32 độ tại Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ, 24 giờ tới, mưa rào chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Trong thời đoạn ngắn với lượng mưa không đáng kể. Ban ngày, cả hai khu vực trời đều có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 28 ba mươi một độ ở Tây Nguyên, còn Nam Bộ nhiệt độ từ 31 đến 33 độ.
Chuyển sang thông tin về cơn bão số 7, hồi.
Giờ hôm nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc với cường độ không đổi.
Tiếp đó bão suy yếu dần và di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, sau đó là Tây Tây Nam.
Vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 11, giật cấp 13.
Biển động dữ dội.
Vùng biển phía Tây của khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió bắc đến tây bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Trường Sa, có mưa rông, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Khu vực Hà Nội, đêm không mưa, sáng sớm có nơi có sương mù nhẹ, ngày trời nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời lạnh, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ.